Liên quan đến vụ hai sĩ quan cảnh sát giao thông tố giác một chỉ huy đội cảnh sát giao thông số 2.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đã can thiệp không cho xử lý xe quá tải trên quốc lộ 20.
Chiều ngày 25 tháng 11, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chỉ đạo.
Giao thanh tra Bộ Công an và một số đơn vị chức năng của Bộ Công an kiểm tra, xác minh.
Làm rõ thông tin báo chí phản ánh, báo cáo lãnh đạo Bộ Công an trong thời gian sớm nhất.
Bộ Công an yêu cầu Công an tỉnh Đồng Nai khẩn trương xác minh, phối hợp xử lý vấn đề này.
Nếu phát hiện cán bộ chiến sĩ sai phạm thì kiên quyết xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Và quy định của lực lượng công an nhân dân. Còn tại địa phương, Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Nguyễn Phú Cường.
Đã yêu cầu Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh báo cáo vụ việc và xác minh làm rõ thông tin.
Trường hợp nếu đúng có hành vi bao che cho sai phạm thì cương quyết xử lý theo quy định.
Theo Bộ Công an, những ngày qua, một số cơ quan báo chí phản ánh về việc can thiệp xử lý xe quá trọng tải.
Của một số cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Ảnh hưởng xấu tới hình ảnh lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng.